Tại các tỉnh phía đông lúc này trời vẫn còn có mây nhiều, sương mù thì vẫn còn xuất hiện.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục bổ sung thêm xuống nước ta.
Ảnh hưởng yếu đến các tỉnh phía đông khiến trời nhiều mây hơn, nắng xuất hiện muộn.
Và nhiệt độ vì thế cũng giảm nhẹ khoảng 1 hai độ.
Ở khu vực ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định hay là khu vực Lạng Sơn.
Là những nơi mà chịu tác động của không khí lạnh sớm và nhiều nhất.
Nhiệt độ giảm còn 24 hai mươi năm độ.
Với các tỉnh còn lại ở phía đông bắc bộ, nhiệt độ vẫn cao từ 25 cho đến 26 độ.
Trong khi đó, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ không chịu ảnh hưởng của đợt khí lạnh tăng cường ngày hôm nay.
Nên trời vẫn có nắng sớm, nhiệt độ vẫn cao 26 hai mươi tám độ.
Khối khí lạnh vừa yếu và lại di chuyển lệch nhiều về phía đông.
Vì thế nó chỉ tác động yếu đến thời tiết các tỉnh Trung Bộ, vùng từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Khiến khu vực này trong ngày hôm nay trời chuyển nhiều mây hơn, nắng gián đoạn.
Và nền nhiệt cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Bình, mức nhiệt hạ xuống còn 26 27 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cũng hạ xuống còn 27 28 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận không chịu tác động của đợt khí lạnh tăng cường này.
Nên trong ngày hôm nay trời vẫn có nắng sớm và mức nhiệt cao nhất trong ngày sẽ ổn định ở ngưỡng là 28 ba mươi độ.
Lui xuống phía Nam ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng bắt đầu ngày mới với tiết trời khá là dễ chịu.
Tây Nguyên lúc này nhiệt độ vẫn ở mức thấp là 18 20 độ, trời vẫn còn rét nhẹ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng đang ở ngưỡng là từ 23 cho đến 25 độ, khá là dễ chịu.
Cùng với tiết trời tạnh giáo, nắng sớm, mức nhiệt ngày hôm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tăng dần đều.
Với biên độ khoảng 1 hai độ một giờ.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ có mức nhiệt là từ 28 đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ sẽ có mức nhiệt là từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, dưới tác động của khối không khí lạnh tăng cường lệch đông trên các vùng biển.
Gió chuyển lại hướng đông bắc.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió mạnh lên cấp 5.
Trong khi ở khu vực vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây khu vực huyện đảo Trường Sa.
Cũng như khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét và khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.